Rạng sáng ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Sở Y tế tỉnh Hòa Bình đã tổ chức tiếp nhận 80 công dân Việt Nam trở về từ Canada.
Ngay khi tiếp nhận, lực lượng chức năng đã tổ chức khám sàng lọc, bố trí nơi ăn, ở, sinh hoạt và cách ly 14 ngày theo đúng quy định.
Trong trường hợp phát hiện công dân có dấu hiệu nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2 sẽ chuyển sang khu điều trị cách ly đặc biệt tại khoa bệnh nhiệt đới của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.